Nhân kỷ niệm 250 năm ngày sinh và 200 năm ngày mất của Đại thi hào Nguyễn Du.
Hội đồng gia tộc họ Nguyễn Tiên Điển và họa sĩ Nguyễn Tuấn Sơn đã tổ chức khai mạc triển lãm.
Hội họa Truyện Kiều tại Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam.
Buổi khai mạc có sự tham gia của đại diện các bộ, ban ngành, đại sứ quán các nước.
Và những người yêu hội họa cũng như tác phẩm Truyện Kiều của đại thi hào Nguyễn Du.
Sáu tác phẩm được trưng bày tại triển lãm là kết tinh hơn 20 năm theo đuổi nghiên cứu.
Tìm tòi và sáng tạo với các nhân vật truyện Kiều của họa sĩ Nguyễn Tuấn Sơn.
Các tác phẩm không chỉ minh họa truyện Kiều mà vẽ theo cảm xúc với nhiều suy tưởng từ các nhân vật, câu chuyện quen thuộc.
Tranh kiều của Nguyễn Tấn Sơn có sự kết hợp giữa hội họa phương Tây và những giá trị mỹ thuật dân tộc.
Triển lãm diễn ra đến hết ngày 23 tháng 11.